Tại huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước vừa xảy ra một vụ tai nạn khiến ba học sinh lớp 9 bị đuối nước thương tâm.
Tại khu vực thuộc lòng hồ thủy điện Thác Mơ, các nạn nhân tử vong được xác định là em Nguyễn Ca Văn Phương.
Lâm Quang Duy và Nguyễn Tiến Đồng. Các em đều là học sinh trường Trung học cơ sở Lý Thường Kiệt.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ sáng nay, nhóm 6 em học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Lý Thường Kiệt.
Rủ nhau về nhà em Phương ở thôn Cây Gia, xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập chơi.
Tại đây Phương và các bạn lấy xuồng của gia đình trèo ra lòng hồ thủy điện Thác Mơ gần nhà để tắm.
Khi vừa trèo ra được hơn 10 mét thì xuồng bị lật úp khiến cả 6 em bị rơi xuống lòng hồ.
Một em trong số các em bơi được vào bờ và dùng xào cứu được hai bạn.
Nghe tiếng các em chi hô, người dân đã nhanh chóng tìm kiếm, nhưng do lòng hồ sâu, rộng nên phải đến khoảng 11 giờ trưa.
Thi thể ba học sinh xấu xố mới được tìm thấy.
Chiều cùng ngày, chính quyền địa phương đã đến động viên hỗ trợ các gia đình có học sinh bị nạn, mỗi gia đình 15 triệu đồng.